Thưa quý vị, tháng 10 năm 1957, Liên Xô phóng thành công vệ tinh nhân tạo Sputnik 1 bay vào quỹ đạo của trái đất.
Sự kiện này đã làm chấn động thế giới về khoa học cũng như là về chính trị quân sự.
Tiếp nối thành công đó, ngày 3 tháng 11 cùng năm đó, Liên Xô đã tiếp tục phóng vệ tinh Sputnik 2.
Và quyết định đưa chú chó Laika, sinh vật sống ở trái đất đầu tiên lên vũ trụ để khẳng định khả năng chinh phục không gian vũ trụ của mình.
Hãy cùng chúng tôi nhìn nhận lại sự kiện này sau 63 năm qua tiểu mục Ngày này năm xưa.
Laika, 3 tuổi, với cân nặng 16 kg, được lựa chọn đưa lên con tàu Sputnik 2.
Để trở thành phi hành gia, Laika đã trải qua những cuộc thử nghiệm và tập luyện gắt gao để làm quen dần với việc sống trong không gian chật hẹp của con tàu cùng với hai chú chó khác.
Nhưng Laika dường như đáp ứng được yêu cầu của chuyến bay.
Để làm quen với những rung động mạnh cùng tiếng gầm rú của động cơ tàu Sputnik 2.
Laika phải thường xuyên tập luyện với máy ly tâm, mô phỏng quá trình tăng tốc của tên lửa đẩy.
Cùng thiết bị mô phỏng tình trạng không trọng lực.
Ngoài ra, Laika cũng phải làm quen với việc dùng đồ ăn đóng hộp dạng lỏng khi sống trong môi trường vũ trụ.
Ngày 3 tháng 11 năm 1957, nhân sự kiện kỷ niệm 40 năm Cách mạng tháng 10 Nga vĩ đại.
Vệ tinh Sputnik 2 đã được phóng lên và mang theo Laika.
Vệ tinh Sputnik 2 có tổng trọng lượng 508 kg.
Khoang lái của tàu được gắn các cảm biến để đo áp suất và nhiệt độ xung quanh.
Đo huyết áp, nhịp tim, nhịp thở của phi hành gia đặc biệt.
Theo các tín hiệu thu được từ các thiết bị cảm biến gắn trên thân Laika.
Thì trong quá trình phóng tàu, nhịp tim của Laika đã tăng cao gấp 3 lần bình thường.
Và sau khi tàu đạt đến trạng thái không trọng lực thì nhịp tim của Laika bắt đầu giảm mạnh.
Ngày sau thời điểm phóng vệ tinh, trái đất hoàn toàn mất liên lạc với tàu Sputnik 2.
Sau 163 ngày bay vòng quanh quỹ đạo trái đất, ngày 14 tháng 4 năm 1958.
Sputnik 2 mang theo xác Laika đã bốc cháy trên đường trở về trái đất.
Kết thúc xuất sắc sứ mạng tiên phong của mình.
Năm sau ngày Laika được phóng lên vũ trụ, tháng 10 năm 2002.
Tại Hội nghị Không gian Vũ trụ Thế giới được tổ chức tại Mỹ.
Sự thật về cái chết của Laika mới được tiết lộ.
Chấm dứt những suy đoán kéo dài hàng thập kỷ về vấn đề này.
Những cảm biến gắn trên cơ thể của Laika đã ghi nhận rằng.
Ngay sau khi khoang lái đạt vận tốc 28.968 km một giờ.
Nhịp tim của Laika đã tăng gấp 3 lần bình thường.
Do nóng, sợ hãi và căng thẳng.
Và sau khoảng từ 5 đến 7 giờ trên quỹ đạo.
Trạm kiểm soát mặt đất đã không nhận thêm được bất cứ một tín hiệu sống nào của Laika.
Chuyến bay của Laika đã mở đường cho việc chuẩn bị phóng tàu có người lái không lâu sau đó.
Cũng như đem lại cho các nhà khoa học những số liệu đầu tiên.
về việc các sinh vật sống phản ứng như thế nào trong môi trường vũ trụ.
Để tưởng nhớ vị phi hành gia đặc biệt này.
Ngày 11 tháng 4 năm 2008.
Các nhà chức trách Nga đã khai trương một công trình tưởng niệm.
Laika gần khu nghiên cứu quân sự tại Moscow.
Nơi họ đã chuẩn bị cho chuyến bay lịch sử đó.